Từ 18 h ngày 1 tháng 12 đến 18 h ngày 2 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 509 ca covid mười chín.
Trong đó có 233 ca cộng đồng, 198 ca tại khu vực cách ly, 78 ca trong khu phong tỏa.
Đây là số ca mắc kỷ lục được ghi nhận trong một ngày tại thủ đô ở đợt dịch thứ tư.
509 bệnh nhân ở trên tại 191 xã phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện.
Bao gồm Đống Đa 75 ca, Gia Lâm 45 ca, Ba Đình 41 ca, Thanh Xuân 30 ca, Nam Từ Liêm 25 ca.
Hà Đông 23 ca, Hoàn Kiếm 23 ca, Sóc Sơn 20 ca, Thường Tín 19 ca, Trương Mỹ 17 ca, Tây Hồ 17 ca.
Hai Bà Trưng 16 ca, Hoài Đức 16 ca, Thanh Oai 16 ca, Bắc Từ Liêm 15 ca, Hoàng Mai 15 ca.
Mỹ Đức 15 ca, Đan Phượng 14 ca, Mê Linh 12 ca.
Thanh Trì 10 ca, Long Biên 8 ca, Quốc Oai 8 ca, Phú Xuyên 5 ca, Phúc Thọ 5 ca, Ba Đình 4 ca, Cầu Giấy 4 ca, Đông Anh 4 ca, Ứng Hòa 4 ca, Thạch Thất 2 ca và Sơn Tây 1 ca.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có 11.575 ca, trong đó có 4.672 ca cộng đồng, 6.903 ca đã được cách ly.
Cùng ngày, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội Nguyễn Thị Tuyến.
Đã kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín tại quận Ba Đình.
Trước khi làm việc với lãnh đạo quận Ba Đình và 14 phường.
Bà Nguyễn Thị Tuyến đã trực tiếp kiểm tra hoạt động của trạm y tế lưu động phường Giảng Võ.
Và khu vực phong tỏa tại ngõ 112 Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy đề nghị quận Ba Đình chuẩn bị chú đáo cơ sở vật chất và vật tư y tế.
Sẵn sàng thu dung, điều trị các bệnh nhân F thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Cùng với đó, cần phân công rõ trách nhiệm, bố trí cán bộ y tế sẵn sàng ứng trực để giám sát.
Theo dõi sức khỏe các trường hợp F1 thực hiện cách ly tại nhà.
Và các f thể nhẹ để sẵn sàng chuyển tuyến theo đúng quy định.
Sau khi nghe các ý kiến trao đổi, phát biểu kết luận, bà Nguyễn Thị Tuyến cho biết.
Những ngày gần đây, dịch bệnh trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp.
Số ca lây nhiễm trong cộng đồng liên tục tăng cao.
Thành phố sẽ điều trị theo quy mô 3 tầng với những bệnh nhân F không thể nhẹ và không triệu chứng.
Sẽ do hệ thống y tế cơ sở thu dung theo dõi sức khỏe.
Với những bệnh nhân có triệu chứng nặng sẽ được điều trị tại các bệnh viện.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cũng đề nghị lãnh đạo quận tiếp tục bám sát địa bàn đang có dịch.
Đánh giá sát tình hình để có những chỉ đạo kịp thời trên tinh thần.
Sức khỏe của nhân dân là trên hết, trước hết.
Cùng với đó, cần sẵn sàng kích hoạt các trạm y tế lưu động để chăm sóc sức khỏe, phục vụ nhân dân.
Đặc biệt, cần đẩy mạnh việc kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh.
Xử lý sai nghiêm trọng việc không thực hiện quét mã qr.
Kinh doanh quá giờ quy định, không thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Hà Nội yêu cầu mỗi phường chuẩn bị 150 giường bệnh f.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu chính quyền cấp quận phối hợp với Sở Y tế.
Triển khai ngay cơ sở điều trị f.
Thể nhẹ theo mô hình trạm y tế lưu động, đảm bảo mỗi phường, xã, thị trấn.
Có bình quân ít nhất 150 giường bệnh trong ngày hai tháng mười hai.
Hiện toàn thành phố có 579 đơn vị hành chính phường xã thị trấn.
Như vậy, tổng số giường bệnh các đơn vị chuẩn bị là hơn 86.
Giường bệnh. Ngoài ra, các cơ quan chức năng của Hà Nội được giao khẩn trương triển khai phương án điều trị F0 tại nhà.
Sở Y tế hướng dẫn danh mục các loại thuốc, phương pháp điều trị và xử lý các tình huống cho việc này.
Các quận, huyện, thị xã đang công khai thông tin về phương án cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Danh sách thuốc điều trị, phương pháp theo dõi sức khỏe.
Phương án khi cần chuyển điều trị tại các cơ sở y tế tuyến quận, huyện.
Việc Hà Nội triển khai mô hình trạm y tế lưu động và cho điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Diễn ra trong bối cảnh số ca mắc mới những ngày gần đây tăng nhanh.
Riêng ngày 2 tháng 12, Hà Nội ghi nhận trên 500 ca mắc mới.
Cao nhất từ khi có dịch trên địa bàn thành phố.
Tỷ lệ số ca mắc cộng đồng trên 38.
Thành phố dự báo số ca bệnh tiếp tục tăng cao những ngày tới, đặc biệt vào dịp cuối năm.
Chính quyền thủ đô đã phân các tầng để điều trị đối với f.
Trong đó tầng 1 là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng 2 gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách.
Tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố hạng 1 và tuyến trung ương.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản hỏa tốc về việc tổ chức.
Dạy học trực tiếp cho học sinh một số khối lớp tại các quận, huyện, thị xã.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội thống nhất với việc đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho học sinh khối lớp 10, 11, 12 các trường trung học phổ thông.
Và trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng dịch covid mười chín.
Cụ thể, từ ngày 6 tháng 12, tại các đơn vị xã, phường, thị trấn của tất cả 30 quận huyện, thị xã.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong mười bốn ngày tính đến thời điểm ngày 30 tháng mười một.
Không có các ca f trong cộng đồng, cho phép học sinh các khối lớp 10, 11, 12 của các trường trung học phổ thông.
Các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh cấp tiểu học và cấp trung học cơ sở học trực tuyến, cấp mầm non nghỉ học tại nhà.
Đối với các tuyến huyện thị xã ngoại thành, học sinh các khối lớp 9, 10.
Các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên đi học trực tiếp.
Học sinh cấp tiểu học và khối lớp 6, 7, 8 học trực tuyến, trẻ mầm non nghỉ học tại nhà.
Văn bản của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội lưu ý những trường có học sinh cư trú trên nhiều địa bàn khác nhau.
Cần nắm rõ thông tin của học sinh, cấp độ dịch và quy định cho học sinh học trở lại của địa phương nơi học sinh cư trú.
Để bố trí linh hoạt giữa học trực tiếp và học trực tuyến nhằm đảm bảo an toàn, sức khỏe cho học sinh.
Các khối lớp học trực tiếp theo nguyên tắc trường học phải đạt yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo các tiêu chí tại hướng dẫn liên ngành số 3668 ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Bộ Giáo dục và Sở Y tế.
Giáo viên chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phòng chống covid mười chín chỉ dạy trực tuyến, không đến lớp dạy trực tiếp.
Không tổ chức ăn bán chú, căng tin ăn uống trong trường, học sinh tự mang theo nước uống cá nhân.
Chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi trên ngày.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, nếu xảy ra các trường hợp liên quan đến vấn đề về dịch tễ.
Không đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp quận huyện xã hội có trách nhiệm xem xét.
Cho phép dừng công việc học tập trực tiếp để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín cấp quận, huyện, thị xã phê duyệt phương án cụ thể cho học sinh đi học trở lại của các trường.
Các cơ sở giáo dục trên địa bàn xã, phường, thị trấn trực thuộc.
Chịu trách nhiệm hoàn toàn trước lãnh đạo thành phố về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương căn cứ tình hình thực tế dịch bệnh.
Để quyết định và chịu trách nhiệm về việc cho học sinh đi học trở lại trên địa bàn.
Tiếp tục hoàn thiện, tăng cường cơ sở vật chất, nhân lực cho lực lượng y tế trường học.
Đảm bảo được trang bị đầy đủ và sẵn sàng khi học sinh đến trường.
Sau một thời gian thực hiện, căn cứ tình hình thực tiễn, diễn biến của dịch tại các địa phương.
Và đề nghị của Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Sở Y tế sẽ có báo cáo và trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lộ trình tiếp theo cho học sinh trở lại trường học, đảm bảo an toàn cho cán bộ quản lý.
Giáo viên, nhân viên và học sinh.
Trước đó, ngày 20 tháng 11 năm 2021, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản số.
Gửi Ủy ban nhân dân các huyện và thị xã trên địa bàn thành phố.
Về việc cho học sinh các huyện, thị xã trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, việc cho học sinh học trở lại trường chỉ áp dụng với 18 huyện, thị xã khu vực dịch cấp độ một.
Trong mười bốn ngày tính đến thời điểm ngày 19 tháng 11 năm 2021 không có ca f trong cộng đồng.
Mỗi xã thị trấn chọn một trường trung học cơ sở để tổ chức cho học sinh học trở lại trường.
Khối lớp 9 của 18 huyện, thị xã và học sinh các khối lớp của trường phổ thông dân tộc nội trú.
Huyện Ba Vì học trực tiếp, các khối lớp còn lại học trực tuyến và cấp mầm non nghỉ học tại nhà.